Sáng ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp cùng các nhà hảo tâm tổ chức chương trình Giáng sinh yêu thương 2000.
Dành tặng cho gần 1.700 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, có hàng nghìn em nhỏ mỗi ngày đều chỉ quen thuộc với bông băng, thuốc và tiêm truyền.
Dịp lễ Giáng sinh và một năm mới sắp đến, với mong muốn đem lại những món quà tinh thần, kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các bệnh nhi.
Chương trình Giáng sinh yêu thương 2020 được tổ chức, trong đó có nhiều hoạt động vui chơi ý nghĩa cùng các món quà trao tặng đến các bé.
Mang tới cho các em những niềm vui nho nhỏ để tạm quên đi nỗi đau bệnh tật và đón một Giáng sinh ấm áp.